Ban Tuyên giáo Thành ủy, Sở Thông tin Truyền thông và Hội Nhà báo Thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp tổ chức tọa đàm báo chí xuất bản nỗ lực sáng tạo đồng hành cùng thành phố vì cả nước.
Đến dự có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Tọa đàm nhằm thảo luận tìm giải pháp để công chúng cả nước nói chung.
Và thành phố Hồ Chí Minh nói riêng có được thông tin đầy đủ, sinh động về các thành tựu phát triển của thành phố.
Thông qua các nội dung tuyên truyền về cơ chế, chính sách, đặc thù phát triển Thành phố Hồ Chí Minh cùng cả nước vì cả nước. Đề nghị thành phố nên sớm thảo luận, bàn bạc và xây dựng một cái định hướng về cái phát triển sách của thành phố, hay góc độ nào đó có thể gọi là chiến lược sách của thành phố trong một giai đoạn nhất định, vừa cả nội dung lẫn hình thức trong một cái giai đoạn phát triển cái ngành xuất.
Các thảo luận đã tập trung chia sẻ những cách làm sáng tạo của đơn vị.
Trong tuyên truyền về quá trình thí điểm cơ chế đặc thù cho thành phố.
Cùng với đó là tiếp tục phát huy vai trò của các cơ quan báo chí xuất bản của thành phố và trung ương.
Đóng trên địa bàn trong việc tuyên truyền thực hiện có hiệu quả Nghị quyết 54 của Quốc hội.
Cái trách nhiệm là thành phố phải giữ vững là cái vị trí trung tâm về kinh tế, chính trị.
Khoa học công nghệ, giáo dục và nhiều.
Các tham luận góp phần làm nổi bật truyền thống năng động, sáng tạo của thành phố.
Cũng như việc phát huy vai trò của các cơ quan báo chí xuất bản.
Nhằm khơi dậy phát huy truyền thống đoàn kết, năng động, sáng tạo.
Trong cán bộ, đảng viên, các tầng lớp nhân dân.
Để thực hiện tốt việc thí điểm các cơ chế chính sách đặc thù.
Để thành phố phát.
Triển nhanh, bền vững hơn cùng với cả nước và vì cả nước.